Hầu như từ cán bộ đến người dân đều biết đến sự kiện này.
Người ta đã bàn luận với nhau ở khắp mọi nơi.
Tạo nên dư âm của vụ án ngày càng rùng rợn và huyền bí.
Nhưng sự rùng rợn và huyền bí đó chưa đáng là bao so với thực tế của sự việc diễn ra.
Với cuộc đấu tranh khám phá vụ án đầy công phu và trí thông minh của tập thể ban chuyên án.
Để hóa giải vụ án phức tạp này.
Lực lượng phá án không chỉ có điều tra, truy đuổi, chiến đấu.
Mà còn phải giải quyết nhiều vấn đề ngoài ý muốn.
Với những tình tiết bất ngờ.
Ngay cả trong những người trong cuộc cũng không phán đoán được.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi series tái hiện lại vụ án.
Cướp tổng kho dược phẩm Cửu Long.
Để có được cái nhìn sinh động về toàn cảnh vụ án.
Những động cơ của kẻ phạm tội.
Có được hành động tội ác tày trời.
Lại chỉ là con đẻ của những khuyết điểm, những sai lầm nhỏ nhặt lúc ban đầu.
Và trong sự tiến hóa ấy.
Kẻ phạm tội đã bộc lộ rõ nọc độc của những kẻ cướp máu lạnh. Chiều mùng.
Trên từng góc phố xóm thôn.
Để lại trong lòng người một niềm vui đầy lưu luyến.
Giờ ngày 7 tháng 2 năm 1995.
Tức mùng 3 Tết Tân Dậu.
Lúc này, bên trong phòng khách của Tổng kho dược phẩm Cửu Long Lê Thị Vân.
Thủ phó tổng kho và nhân viên Lữ Lý Nữ đang ngồi trực đơn vị.
Họ rơm rã kể chuyện ăn Tết với gia đình đợt phép vừa qua.
Vân nhấc điện thoại lên, quay những con số quen thuộc.
Chống cự tao bắn.
Vân và Nữ hoảng hốt.
Từ đôi tay run rẩy, chiếc điện thoại rơi sõng xoài trên bàn.
Sau lưng họ là những tên đàn ông không hề quen mặt.
Chúng ghim nòng súng vào người Vân và Nữ, gằn giọng.
Biết khôn muốn sống thì phải làm theo lời các ông.
Thân gái mềm yếu.
Trước sự khống chế hung bạo của hai tên đàn ông lạ mặt.
Vân và Nữ đành chịu cho chúng khống chế.
Cô thủ phó tổng kho và nhân viên đều bị trói chặt cả tay chân.
Bằng dây ni lông mà bọn người lạ mặt mang theo sẵn.
Trực đêm ca đó là khoảng 17 8 người gì đó.
Nhưng mà lúc đó thì chỉ đi chơi Tết hết.
Cho nên chỉ còn hai cô này trực ở kho thôi.
Thì hai cô mới thấy rằng.
Vừa khoảng chạng vạng tối thì có hai ba người thanh niên đột nhập vào.
Khống chế hai cô gái này, bắt và đưa vào cái trại.
Chỗ mà nghỉ của nhân viên đó.
Trói các cô lại.
Hỏi đủ thứ chuyện trên đời hết.
Lần lượt bốn nhân viên khác của tổng kho khi đến trực.
Đều bị nhóm cướp phục sẵn ở phía trong.
Bắt nhốt vào chung một phòng.
Bọn chúng chưa kịp quay ra.
Thì lại có đồng nghiệp sinh.
Nhân viên cung ứng vật tư tổng kho.
Đi chiếc xe máy Vespa Sprint về đến cổng.
Chẳng khác nào nai tơ rơi vào bẫy.
Sinh cũng không tài nào vùng vẫy nổi.
Trước những họng súng đằng đằng sát khí.
Của mấy tên đàn ông đầy nham hiểm.
Sinh cam chịu cảnh cùng với các đồng nghiệp của mình.
23 giờ ngày 7 tháng 2 năm 1997.
Tức mùng 3 Tết Tân Dậu.
Việc khống chế các nhân viên kho.
Được tiến hành êm xuôi.
Bọn cướp tiếp tục lột tài sản.
Của các cá nhân.
Và bàn tính việc cướp thuốc tây.
Nhưng lúc này.
Ngoài đường vẫn còn người qua lại.
Nên chúng sợ bại lộ.
Chưa tiến hành việc mở kho.
Gần 2 tiếng đồng hồ căng thẳng trôi qua.
Những người bị bắt trói đang hồi hộp.
Cho số phận của mình.
Trong khi bọn cướp thì đang đợi đến khuya khoắt.
Mới dám mở kho để cướp.
Khi kim đồng hồ chỉ đúng 1 giờ sáng.
Mùng 4 Tết.
Việc cướp kho thuốc bắt đầu.
1 giờ ngày 8 tháng 2 năm 1981.
Tức mùng 4 Tết Tân Dậu.
Để việc cướp kho an toàn.
Theo kế hoạch của bọn cướp.
Chúng lấy thuốc siro ho bên trong.
Có thành phần thuốc ngủ.
Đem đến chỗ những người bị bắt trói.
Và ép họ uống.
Ai kháng cự sẽ dùng vũ lực.
Bắt xuống cho tới khi mê mệt mới tha.
Khi các nạn nhân thấm thuốc.
Toán cướp chia nhau các vị trí.
Kẻ canh gác.
Đứa đi tìm thuốc một cách nhịp nhàng.
Đội trọng án chúng tôi nhận được.
Thông báo của lãnh đạo.
Cảnh sát hình sự.
Ở cái phường 9.
Thị xã Vĩnh Long.
Ngay cái chỗ tổng kho dược phẩm.
Vừa xảy ra một cái vụ cướp cái vũ trang.
Các công nhân viên của kho.
Cướp đi một số tài sản lớn.
Theo tin ban đầu.
Trước tình hình trên.
Chúng tôi đưa lực lượng.
Với chỗ phòng kỹ thuật hình sự.
Tiến hành công tác khám nghiệm.
Đúng 6 giờ 5 phút sáng.
Mùng 4 Tết.
Đoàn cán bộ kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Cửu Long.
Có mặt tại hiện trường.
Tổng kho dược phẩm Cửu Long.
Lực lượng chức năng đã tiến hành.
Khẩn trương khám nghiệm hiện trường.
Thu thập những dấu vết còn lại.
Mọi dấu vết dù là nhỏ nhất.
Cũng không qua được mắt của lực lượng chức năng.
Đồng thời ghi nhận.
Tất cả những lời khai của nhân chứng.
Và xác minh toàn bộ những thông tin.
Liên quan đến vụ án.
Được vô thấy.
Các thùng giấy bị xé.
Và sóc tung té.
Còn đi vòng hiện trường á.
Thì chúng tôi chưa dám vào.
Đi dần từ ngoài vào trong.
Và kết hợp với nhiều cái lực lượng.
Viện kiểm sát.
Khoa học hình sự.
Thì tụi tôi khám nghiệm hiện trường.
Bằng biện pháp.
Nghĩa là khám từ ngoài vào trong.
Khám tới đâu dứt điểm đến đó.
Bị cái hiện trường nó quá lớn.
So với khả năng từ trước đến giờ.
Khi tôi làm.
Trinh sát của lực lượng cảnh sát hình sự.
Cho tới chỉ huy khám nghiệm.
Cái vụ án này.
Thì chưa có cái vụ án nào.
Mà hiện trường phức tạp.
Đến mức độ mà nó lớn như thế.
Cũng như các địa phương.
Trên vùng sông nước miền Tây.
Tình hình an ninh trật tự ở Cửu Long.
Tuy có phức tạp.
Song chưa từng xảy ra vụ cướp vũ trang như thế.
Nên vụ cướp trong dịp Tết Tân Dậu.
Đã làm rúng động dư luận địa phương.
Gây hoang mang lòng dân.
Quá trình tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thì chúng tôi phát hiện.
Ở trong cái kho.
Mất một cái lượng thuốc.
Cái thuốc kháng sinh.
Và các chí biết.
Là lúc đó.
Là cái thuốc kháng sinh.
Của thời điểm này rất là quý.
Do đó mà.
Chúng tôi kiểm tra.
Tiến hành khám nghiệm kho đó.
Thì cho kiểm tra trong kho thì.
Chỉ mất tài.
Cái lượng thuốc.
Ở một cái góc.
Mà được bố trí là.
Các cái thuốc kháng sinh có giá trị.
Sáng ngày 8 tháng 2.
Tức mùng 4 Tết.
Nhiều người hiếu.
Kéo đến chật kín.
Tổng kho dược phẩm Cửu Long.
Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Long.
Đã yêu cầu sự hỗ trợ.
Của Cục Kỹ thuật Hình sự.
Khám nghiệm hiện trường.
Vì hiện trường vụ án quá rộng.
Nhóm cướp lại có nhiều người.
Nên công tác khám nghiệm hiện trường.
Kéo dài hơn một ngày.
Đến 13 giờ.
Ngày 9 tháng 2.
Kết quả từ cơ quan chức năng cho thấy.
Bọn cướp đã lấy đi.
Một số thuốc tân dược nhập khẩu.
Ngoài ra còn có chiếc xe máy.
Của anh Nguyễn Nam Sinh và hai chiếc đồng hồ.
Của chị Lữ Lý Nữ và anh Ngô Xuân Mai cũng bị cướp lấy đi.
Đặc biệt, thi thể của anh Nguyễn Hoài Đức.
Cũng được tìm thấy dưới đáy hồ nước.
Cách nhà bếp của tổng kho 3 mét.
Nguyên nhân dẫn đến cái chết của anh Đức.
Là do bị ngạt nước.
Toàn thân tím tái.
Có vết hằn của dây trói.
Khiến anh không thể chống cự.
Tử thi lên thì khám nghiệm thì thấy bị trói.
Và khi mà tiến hành xét nghiệm các thứ.
Thì kết luận là nhân viên này bị ngạt nước.
Và chết ở trong cái tư thế là bị ngạt nước.
Trong phổi cũng có nước.
Và không có cái dấu vết nào.
Chứng tỏ là họ.
Tức là nhân viên này phải có chống cự.
Giờ bị chết.
Chết hoàn toàn là do ngạt.

Tổng kho dược phẩm Cửu Long.
Là kho thuốc lớn nhất của tỉnh Cửu Long.
Tọa lạc tại khóm 2, phường 9.
Thị xã Vĩnh Long ven quốc lộ 1A.
Có diện tích hơn 7.000 m2.
Là công trình xây dựng dang dở.
Chỉ có một nhà kho xây hoàn tất.
Là nơi lưu trữ thuốc và các dụng cụ y tế.
Đảm nhiệm công việc ở tổng kho.
Có 12 cán bộ nhân viên.
Do đồng chí Ngô Thành Thương.
Bí thư chi đoàn làm trưởng tổng kho.
Trong dịp Tết thì lãnh đạo bố trí 2 ca trực.
Mỗi ca có 6 người.
Ba nam và có ba nữ.
Kể cả những ngày Tết Nguyên đán.
Khi mọi người đang vui vẻ trong không khí gia đình đầm ấm.
Thì các nhân viên làm việc tại đây.
Phải chia làm hai ca túc trực.
Tại tổng kho.
Trông coi số thuốc giá trị.
Thế nhưng đây lại chính là điều kiện thuận lợi.
Cho nhóm tội phạm chọn làm thời điểm gây án.
Một ngày sau, cơ quan công an truy ra.
Thêm nhiều nhân chứng có liên quan.
Trong đêm tổng kho dược phẩm.
Bị một toán người có vũ trang đánh chiếm.
Những nhân vật mà họ muốn thoái thác.
Sự điều tra của cơ quan công an.
Cho nên là chúng tôi.
Với vai trò là tham mưu cho.
Cho các đồng chí chỉ huy.
Anh chỉ huy phòng.
Chỉ huy ban giám đốc.
Chúng tôi đề xuất là đây là một vụ án rất là lớn.
Chứ không phải là nhỏ.
Nên là đề xuất ban giám đốc.
Ban chỉ huy là thành lập.
Cái ban chuyên án. 5 giờ.

Ngày mùng 4 Tết Tân Dậu năm 1997.
Lúc này, các nạn nhân vẫn còn say thuốc.
Và bọn người lạ mặt.
Vẫn còn chiếm lĩnh trận địa tổng kho dược phẩm.
Bất ngờ, Tư Diện.
Lão tài xế của công ty dược phẩm.
Lái chiếc xe du lịch.
Cùng với đồng chí chủ nhiệm.
Đến tổng kho nhận 50 lít xăng.
Để đi công tác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiếc xe ô tô đổ ngay trước cổng kho.
Tư Diện xách bình xăng.
Bước vào khu vực lấy xăng của tổng kho.
Thì á, anh Tư Diện vào mới hỏi, mới kêu tụi.
Mày cấp xăng cho tao. Thằng kia nó hỏi giờ này mà đi đâu?
Mà lấy xăng trong 3 bữa nay? Thằng kia nói tao lấy xăng để chở.
Trưởng đi hội nghị ở thành phố Hồ Chí Minh, tụi mày cấp không cấp ra nói với anh Tư Hiệp. Thì cái một tên là trong tướng cướp.

tôi ra ngoài coi tình hình
Kết hợp với công tác trinh sát và các nguồn tin cơ sở quần chúng, Ban.
Chuyên án đã thống nhất nhận định rằng.
Tính chất vụ án này là đánh cướp tài sản nhà nước.
Bằng phương thức câu kết giữa bên trong.
Và bọn bên ngoài tổng kho. Tin tổng kho dược phẩm Cửu Long bị đánh cướp nhanh chóng lan truyền khắp.

Tỉnh. Vụ án gây nhiều dư luận xôn xao.
Giữa những ngày xuân, tiếng pháo hãy còn náo nức, thiên hạ tha hồ đàm tiếu một cách vô tội vạ. Ngay sau đó, Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh triệu tập cuộc họp khẩn cấp, có các đại biểu lãnh đạo công an.
Tỉnh, tòa án, viện kiểm sát, TI.
Tế và một số ngành có liên quan dưới sự chủ trì của đồng chí Chủ.
Các cái nhóm đối tượng và để loại trừ dần những nhóm đối tượng. Còn một bộ phận thì nghiên cứu hồ sơ và tổng hợp cái tình hình để lập ra một cái phương án đấu tranh để giúp cho ban chỉ đạo, ban chỉ huy là chỉ đạo một cách chính xác nhất.
Liên tục trong cả tuần lễ đầu tiên tiến hành đấu tranh phá án, phòng cảnh sát hình sự tiếp nhận không biết bao nhiêu cú điện thoại có cùng nội dung.
Các đồng chí đã tìm ra thủ phạm vụ cướp tổng kho dược phẩm chưa? Lúc bây giờ, ban chuyên án chỉ biết trả lời. Chúng tôi chưa được phép trả lời.
Thủ phạm là ai? Mọi người đang hồi hộp trông đợi từng ngày.
Công an đưa bọn chúng ra ngoài ánh sáng. Nhưng có một điều hết sức đơn giản là bất kỳ ai nghe qua vụ án cướp tổng kho đều có sự khẳng định tính chất của vụ án là nội công ngoại kích.
Trong cái đơn giản dễ dàng phán đoán ấy lại có hàng trăm mối tơ vò cùng đến một lúc với tập thể cán bộ chiến sĩ ban chuyên án.
Lúc bấy giờ, đi công tác xong bé vừa về đến cơ quan, Tư Diện gặp ngay một cậu trai không quen lắm.
Thông báo cho biết sự việc tại tổng kho dược phẩm bị đánh cướp.
Nhưng Tư Diện vẫn một mực nói rằng người cấp xăng cho mình là cán bộ Năng.
Lão tài xế Tư Diện lái chiếc xe đưa đồng chí chủ nhiệm công ty dược đến tổng kho lãnh 50 lít xăng lúc bọn cướp đang còn chiếm lĩnh tổng kho.
Thế mà Tư Diện vẫn vào được kho, nhận được xăng và khi lãnh đạo hỏi còn khẳng định do cán bộ Năng, nhân viên cung ứng vật tư của tổng kho cấp.
Tư diện vào rồi trở ra như không có chuyện gì khác thường.
Trong khi đó, bọn cướp đã trói 6 nạn nhân và giết chết một mạng người trong đêm.
Thế nên khó tin được những hành động của Tư Diện bướng ẩu và lời khai của Tư Diện trước cơ quan công an là trung thực.
Nhưng ngược lại, lực lượng chức năng cũng chưa có cơ sở gì để làm bằng chứng kết tội lái xe Tư Diện là một đồng bọn nguy hiểm trong vụ án cướp của giết người ở tổng kho dược phẩm.
Sau khi mình làm việc với tài xế thì tài xế nói.
Tôi gặp thằng Năng, gặp Năng nó dẫn tôi đi mua. Tôi đi múc xăng, đi lấy xăng đàng hoàng đổ vô đầy bình xăng, và tôi còn chào Năng tôi đi nữa.
Lúc đó tình hình là chưa có hai vụ cướp.
Cho nên là trong khi đó thì thằng Nguyễn Văn Kỹ Năng là nhân viên trong kho đó.
Thường ngày đó thì đã bị bắt, bị trói và bị.
Để trong cái khu tập thể bị chói đó.
Nhưng mà nắng đâu mà ra ngoài.
Sau khi mình làm với tài xế thì nó vẫn khẳng định là nó gặp thằng Năng dẫn xe và dẫn cái ông tài xế này.
Nhưng mà tại sao là lúc đó là có thằng Năng còn dẫn từ viện đi.
Như vậy có phải chăng cái vụ án cướp này là do cái tổng kho này trong cái nhóm nhân viên này đặt ra hay không?
Theo lời khai của Lê Thị Vân, thủ phó tổng kho, chúng ta biết khi bị trói và bịt kính mắt.
Chị vẫn còn nghe được tiếng máy nổ xình xịch của loại ô tô ra vào tổng kho nhiều lần.
Rất có khả năng bọn chúng dùng xe du lịch di chuyển các kiện thuốc cướp được.
Mọi người liên tưởng đến chiếc ô tô do Tư Diện điều khiển.
Phải chăng Tư Diện là một tên cướp hoạt động đắc lực ở vòng ngoài tổng kho?
Bất ngờ nhận được lệnh đi công tác đột xuất và phải đến tổng kho lãnh 50 lít xăng.
Trong lúc đồng bọn chưa kịp tẩu thoát đi hết, Tư Diện đã lo sợ đồng chí chủ nhiệm phát giác ra vụ cướp.
Nên Tư Diện quỷ quyệt báo cáo thủ trưởng cán bộ Năng cấp xăng cho mình.
Thưa quý vị và các bạn.
Như số trước.
Chúng tôi đã thông tin. Vụ cướp làm kinh động các tỉnh miền Tây thời bấy giờ đã diễn ra từ 18 giờ tối mùng 3 đến 6 giờ sáng mùng 4 Tết Tân Dậu.
Tức ngày mùng 7, mùng 8 tháng 2 năm 1981 tại Tổng kho Dược phẩm Cửu Long, tỉnh Cửu Long, nay là hai tỉnh Vĩnh Long, Trà Vinh.
Khoảng chục tên cướp đột nhập dùng súng khống chế các nhân viên, giết một người, cướp một số thuốc tân dược và các tài sản cá nhân.
Trên địa bàn tỉnh Cửu Long thời bấy giờ chưa từng xảy ra cướp có vũ trang.
Nên việc tổ chức điều tra về loại tội phạm đặc biệt nguy hiểm này gặp không ít khó khăn.
Trong khi lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra cũng như lực lượng an ninh thời bây giờ còn mỏng về số lượng.
Non về nghiệp vụ và kinh nghiệm nên công tác điều tra vô cùng vất vả.
Tuy nhiên, theo mệnh lệnh của Thường vụ Tỉnh ủy, Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng lãnh đạo ty công an.
Lực lượng cảnh sát hình sự và điều tra công an Cửu Long quyết tâm bằng mọi giá phải nhanh chóng vén màn bí mật vụ cướp đặc biệt này.
Cướp tước đoạt. Đặc biệt, cán bộ kho Nguyễn Hoài Đức bị giết chết, thiệt hại tính mạng và tài sản đã lớn, ảnh hưởng xấu về chính trị càng rộng lớn hơn nếu công tác điều tra phá án bị bế tắc.
Công an đành bó tay để bọn cướp đắc trí vung vấy trong bóng tối tội lỗi là một điều không thể tha thứ.
Cũng từ lời khai của các nhân chứng trong sự việc, một vấn đề khiến ban chuyên án cũng hết sức chú ý đó là vai trò của đồng chí Bảy Hiệp.
Chủ nhiệm công ty dược phẩm trong đêm vụ cướp có nhiều bất minh.
Các đối tượng đối xử tử tế với Bảy Hiệp là điều không hợp lý.
Bao nhiêu bằng chứng và nghi vấn cuốn hút vào vị thủ trưởng công ty.
Ban chuyên án không thể loại trừ khả năng Bảy Hiệp là tên đầu sỏ chủ mưu.
Giả vờ đứng bên ngoài để làm đạo diễn cho đồng bọn đánh cướp tổng kho dược phẩm.
Chỉ đạo làm tài xế Tư Diện và bọn người lạ mặt khác là những tên cướp hoạt động bên ngoài công ty.
Cùng một vài cán bộ nhân viên thoái hóa biến chất của tổng kho là kẻ tiếp ứng từ bên trong.
Nội công ngoại kích nên việc cướp thuốc diễn ra một cách êm đẹp.
Chưa có hướng rõ cụ thể thì rất là nhiều cái đầu mối người đặt ra, rất là nhiều nghi vấn đặt ra, khả năng này khả năng kia thì đặt ra, có đặt ra hết trơn. Có lẽ là do nội bộ rồi thanh toán nhau rồi mới dàn dựng ra cái sự kiện này.
Hiện trường đã bị xáo trộn, nhưng còn những dấu vết không thể sót lọt.
Bởi trước mắt nhiệm vụ của các trinh sát và các cán bộ phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Sự đầu hàng bọn cướp vô điều kiện của 6 cán bộ nhân viên tổng kho trong đêm xảy ra vụ án.
Trong đó có những người có trách nhiệm của họ gắn liền với tài sản tổng kho.
Có những người vạm vỡ khỏe mạnh thế mà Nguyễn Hoài Đức là nhân viên mới tuyển chưa đầy 2 tháng.
Lại bị bọn cướp trói chặt tay chân, bị cho uống thuốc mê và ném vào hồ chứa đầy nước.
Đến khi mọi người phát giác, Đức chỉ còn là một cái xác.
Nhiều nhân chứng suy đoán rằng có thể do nạn nhân kháng cự với bọn cướp.
Nên đã bị chúng giết chết. Từ những lập luận trên, ban chuyên án đưa ra nhận định.
Phải chăng đó là hiện trường giả? Nạn nhân bị giết hại là nguyên nhân của sự thanh toán nội bộ?
Thanh toán những kẻ không ăn cánh để bịt đầu mối vụ án cướp tổng kho dược phẩm.
Đêm ấy, Phạm Minh Triết và Lê Nam Sinh, nhân viên cung ứng vật tư kho.
Cùng đi uống rượu Tết, Triết cho Sinh mượn xe Vespa về cơ quan.
Sinh bị bọn cướp khống chế và giữ lấy chiếc xe.

đêm ấy phạm minh triết và lê nam sinh nhân viên cung ứng vật tư kho cùng đi uống rượu tết triết cho sinh mượn xe vespa về cơ quan
Hơn một tiếng đồng hồ sau, Triết đi chiếc xe đạp tìm đến tổng kho để đòi lại chiếc Vespa.
Khi tới tổng kho lúc này, bọn cướp đã vào các vị trí canh gác.
Thấy người lạ tới, liền quát nạt Chiết đến tìm ai.
Bản thân Triết là người to khỏe, cộng với dư âm của cuộc nhậu vừa tan, Triết chẳng thèm đếm xỉa tới lời bắt nạt đó.
Triết kênh kiệu hất hàm hỏi ngược lại kẻ vừa ngăn cản mình.
Kêu gọi sinh ra để trả xe. Tất nhiên yêu cầu đó là không thể đối với bọn cướp.
Bởi lẽ Sinh còn đang mê mệt vì bị uống thuốc ngủ, nằm lăn lóc trong dãy nhà tập thể nam.
Tên cảnh giới đã viện lý do Sinh không có mặt tại tổng kho.
Nhằm đuổi Triết đi, nhưng với hơi men cùng sự quen biết với thủ trưởng tổng kho, Triết càng lúc càng quấy, nhất mực ngồi trên xe máy để đợi Sinh về trả xe.
Tên cướp giả bộ bỏ đi để mặc cho Triết ngồi đó một mình.
Biết gặp phải đối thủ không vừa, tình huống này diễn ra ngoài ý muốn của tên cướp, y hơi bối rối trước thái độ hơi dữ tợn của Triết.
Lúc này một tên khác chạy tới.
Chúng hậm hực, nhưng trước một kẻ ngạo mạn và có hơi men, cả bọn nhanh chóng thay đổi sang năn nỉ.
Anh Triết mới chửi thề với nó.
Tao là nhân viên, tao là thủ trưởng ở đây mà sao tụi mày không biết tao?
Nói qua lời qua tiếng lại, cãi thì nó có tiếng lớn.
Thì bởi vì ở cái từ kho ra cái quỹ ban nhân dân phường 9 á.
Cách đó chưa hơn trăm mét. Thành ra bọn cướp nó muốn cho cái đừng bị bại lộ thì nó cũng để yên, đồng thời nó xuống nước nhỏ, nó năn nỉ anh Chiết.
Vẫn cay cú vì việc bị tên bảo vệ ngỗ ngược chặn lại, Triết thay đổi ý định, đi ra khỏi tổng kho nhưng không quên buông thêm lời đe dọa sẽ gọi thêm người tới đây để dạy dỗ kẻ đã ngăn cản.
Lúc này là tình huống mất kiểm soát của băng cướp, điều này đã làm bọn chúng nhốn nháo lo sợ.
Chỉ được lúc sau thì Triết quay lại tổng kho, đi một mạch đến trước cửa phòng khách rồi lại ngồi trên chiếc xe máy, gọi vọng vào bên trong.
Lúc mà qua lời khai của Chiết thì Chiết lấy cái xe có giá trị lớn và đi như vậy đó, thì ban chuyên án mới đặt vấn đề.
Chiếc cái thứ nhất là có liên quan.
Dẫn đường, đưa đường chỉ lối cho cái bọn cướp này vào đây để mà nó cướp.
Vì Chiết là người là thủ một cái vai trò quản lý vật tư về thuốc ở trong kho đó, thành ra sắp xếp kho bãi đó là thuốc men thì Chiết rất rành.
Đây, tên Bảy được Thương giới thiệu làm công nhân bốc xếp trong tổng kho.
Bảy có một lai lịch khá đặc biệt, đó là một tên đao búa cướp giật lừng danh vang bóng một thời ở Sài Gòn.
Thời gian làm công nhân hợp đồng tại tổng kho, Bảy lộ rõ bản chất lưu manh và tập thể đã đấu tranh đuổi tên Bảy ra khỏi đơn vị mấy tháng này.
Nhưng tại sao hắn lại có mặt trong đêm tổng kho xảy ra vụ cướp của giết người nghiêm trọng?
Trong khi đó, Bảy cũng là một nạn nhân bị bọn cướp khống chế, bắt trói như bao nạn nhân khác.
Ban chuyên án không thể loại trừ khả năng Thương là tên đầu sỏ chủ mưu, giả vờ đứng bên ngoài để làm đạo diễn cho đồng bọn đánh cướp tổng kho dược phẩm.
Lại rất có khả năng Phạm Minh Triết, lão tài xế Tư Diện và bọn người lạ mặt khác là những tên cướp hoạt động bên ngoài.
Nguyễn Kim Hằng, Ngô Xuân Mai là em của Thương và một vài cán bộ nhân viên thoái hóa biến chất của tổng kho là kẻ tiếp ứng từ bên trong.
Như thế lại càng dễ phân tích cái chết đầy bí ẩn của nạn nhân Nguyễn Hoài Đức là do nội bộ khử đi hòng bịt đầu mối.
Tổng hợp các hiện tượng có tính chất logic khoa học trên, tưởng chừng như nắm chắc phần thắng trong tay, các trinh sát lòng như mở hội tiếp tục xác minh mọi vấn đề, thì tất cả đều là sự trùng hợp ngẫu nhiên.
Xác minh sâu sự bất minh về thời gian và kinh tế của Ngô Thành Thương, cơ quan công an đã kết luận chính xác rằng anh ta không có khả năng tham gia trong vụ án cướp đêm mùng 3 Tết Tân Dậu ở tổng kho dược phẩm.
Bằng con mắt nghề nghiệp, biểu hiện của Thị Vân đều nằm trong tầm nghi vấn của các điều tra viên.
Nhưng để phá được sự phòng thủ, gian manh trong con người Vân lại là một điều không hề dễ dàng chút nào.
Dù đã có sử dụng nhiều biện pháp đấu tranh, thay đổi các điều tra viên khác nhau, nhưng Vân vẫn luôn giữ được sự bình tĩnh cùng những chiêu trò né tránh các câu hỏi của điều tra viên một cách ma quái, kết hợp với bộ mặt buồn khổ.
Mà lời khai phức tạp nhất là lời khai của Phó Tổng kho Lê Thị Xích là phức tạp nhất, khó xác minh nhất.
Theo lời khai của Nguyễn Thị Vân, đang lúc bị bọn cướp trói chặt, em có nghe rất rõ có tiếng nổ của động cơ ô tô êm êm, dường như là xe du lịch loại nhỏ dừng lại trước cổng cửa tổng kho dược phẩm, chốc chốc lại rú ga về phía bắc Mỹ Thuận.
Chỉ cần với lời khai ngắn gọn ban đầu đó của Vân.
Cũng đủ khiến cho các thành viên trong ban chuyên án bôn ba gian khổ.
Họ giành giật với thời gian, nuôi hy vọng mong manh tìm ra tung tích chiếc xe du lịch có tiếng nổ êm êm ấy.
Hy vọng của các trinh sát chẳng khác nào.
Thụ lý vụ án, tập hồ sơ tư liệu ngày càng dày lên về đối tượng Lê Thị Vân, thủ phó tổng kho.
Càng thu hút sự chỉ đạo của ban chuyên án.
Với nhiều tình tiết tia hy vọng lóe lên rồi lại vụt tắt, các đầu mối liên tục đi vào ngõ cụt.
Nhằm đấu tranh với đối tượng Lê Thị Vân, ban chuyên án nghĩ ngay tới Trung úy Nguyễn Văn Bé Tư.
Nhưng lúc này anh đang được tổ chức điều đi học nâng cao trình độ chuyên môn.
Lệnh triệu tập mau chóng được ban hành.
Yêu cầu Trung úy Bé Tư mau chóng trở lại đơn vị để tham gia phá án.
Quyết định tăng cường một điều tra viên dày dặn kinh nghiệm như Trung úy Bé Tư được coi là bước ngoặt then chốt trong phá vụ án này.
Với việc điều chỉnh mang tính chất chiến lược này của ban chuyên án, vụ án sẽ có những diễn biến như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tập 3 chương trình hồ sơ vụ án Truy lùng băng cướp họ Đoàn. Nhận được lệnh triệu tập về đơn vị công tác, Trung úy Bé Tư nhanh chóng tiếp cận hồ sơ vụ việc. Có thể nói rằng đồng chí Bé Tư là người được sinh ra để làm cảnh sát.
Hai tay nắm chặt lại, cô che giấu sự run rẩy không thể kiềm chế được.
Biết mình đã gặp phải một cao thủ, Vân im lặng rồi bắt đầu mở miệng.
Khi tôi về tiếp nhận vụ án sau 2 hôm.
Tôi xin ban chuyên án cho tôi.
Lên một cái kế hoạch để mà tôi đánh thẳng vào đối tượng đầu tiên là Lê Thị Xích, rồi tới các đối tượng khác.
Vì 2 ngày đó tôi đã qua nghiên cứu một số hồ sơ của vụ án mà các đồng chí đã hỏi, và tôi gặp một số đối tượng có liên quan trong cơ quan đang còn tạm giữ.
Chưa dừng lại tại đó, người sĩ quan trẻ liên tục tung ra những đòn phản kích bất ngờ.
Vỏ quýt dày có móng tay nhọn.
Một cơ quan công an với tập thể ban chuyên.
Án dày dặn kinh nghiệm đã bước đầu đột phá những bước tiến quan trọng trước một kẻ đầy mưu mẹo như Lê Thị Vân.
Sếp mới xin tôi á là cho là nghỉ, sáng ngày mai tiếp tục làm việc.
Tôi nói nếu mà Xích có bệnh thì tôi cho bác sĩ vào chăm sóc sức khỏe.
Vì đây là chúng tôi là không nhục hình, không có biến tướng.
Một hỏi một.
Tôi là một cán bộ đại diện cho pháp luật.
Xích là một bị can.
Một đấu với một là không có gì phải nghĩ.
Hết trơn.
Thì chị cứ trình bày sự thật.
Cuối cùng là Xích mới gục đầu là nhận tội.
Đến lúc không thể chối quanh quẩn được nữa.
Lê Thị Vân, thủ phó tổng kho dược phẩm, đối tượng hấp dẫn nhất trong 21 ngày đêm đấu tranh chuyên án đã nhận tội.
Nhưng không phải Vân nhận tội cướp tổng kho dược phẩm vào mùng 3 Tết Tân Dậu.
Theo lời khai của Vân, các tên cướp đã khống chế chị và đe dọa sẽ xâm hại tình dục.
Cũng như những lời đe dọa sẽ giết chết các thanh niên trong nhà nếu như khai báo nhận dạng của các đối tượng trong đám cướp có vũ trang.
Cũng như phải khai như thế nào trong quá trình lực lượng chức năng điều tra.
Chuyên buôn bán hàng lậu tuyến đường Vĩnh Long, thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhân viên bà con với nhân viên On tại tổng kho, thường lui tới chơi với On.
Nên Vân gặp gỡ quen biết, sau đó lân la cam kết làm ăn bất chính.
Thì cái nguồn tin này là nó phù hợp với cái hiện trường.
Cho nên là rất là quan trọng với cái ban chuyên án lúc đó.
Cái tên Quang này là ở đâu?
Đó là điều kiện đặt ra.
Thì chúng tôi là tiếp tục là đi sâu xói sâu vào cái nội dung lời khai này.
Làm cho nó rõ ra coi oan ở đâu.
Nhưng tới đây Vân lại không rõ địa chỉ của Quang.
Vân cũng không biết Quang có phải là thủ.
Phạm trong vụ cướp của giết người ở tổng kho dược phẩm hay không?
Khẩn trương điều tra lại lai lịch của tên Quang.
Một lần nữa lại lột trần thủ đoạn ranh ma của cô thủ phó đã bày ra.
Để thực hiện các phi vụ tuồn thuốc ra ngoài chợ đen bán.
Vân đã xây dựng một kế hoạch hết sức công phu.
Đó là làm cách nào để tên buôn lậu hàng cấm có thể đi lại dễ dàng vào trong tổng kho mà không bị nghi ngờ.
Cũng như Thị Vân lại có thể an toàn.
Đó là cả kế hoạch.
Thị Vân xây dựng.
Việc đầu tiên Thị Vân cần có là một bình phong.
Do là thủ phó tổng kho, các nhân viên tại đây thì đều nắm rõ.
Và nhân viên On đã rơi vào kế hoạch đen tối của Thị.
Thủ phó đã dùng on làm bình phong để tiện bề đưa tên Quang ra vào tổng kho.
Tránh sự dòm ngó của người khác.
Thị đã bí mật tìm hiểu về nhân thân của gia đình On.
Cung cấp cho tên Quang nắm tường.
Tận mọi thông tin để hành sự.
Từ việc được phím, một vở kịch đã được tên Quang thủ vai.
Với chiêu trò tìm gặp On, giới thiệu là người quen biết trong họ.
Từ ấy, Quang vẫn thường lui tới chơi với On.
Dần dà, cán bộ và nhân viên cứ ngỡ Quang là anh em với On.
đâu ngờ đó là thủ đoạn tinh xảo của kẻ trộm

Kết quả công phu của ngót một tháng trời đấu tranh từ ban chuyên án.
Nhanh tay, chậm hơn một chút thôi, đối tượng có thể bỏ trốn.
Có khi phải trả giá giây phút thất bại đó bằng những chuỗi ngày gian khổ không thể lường trước được.
Tất cả thành viên của ban chuyên án đều hiểu rõ điều đó hơn ai hết.
quang đã chạy ra bằng đường đi
Quang có tên thật là Đoàn Văn Liêm, 24 tuổi nhưng lại có bề dày lưu manh tầm cỡ.
Phương án đánh bắt Quang được ban chuyên án xây dựng kỹ lưỡng.
Một mũi được phân công tới nhà của Quang.
Một tổ trinh sát khác được tiến hành phục kích tại cầu Mỹ Thuận.
Phòng trường hợp bị đối tượng bỏ trốn.
Mũi chủ công tại nhà đối tượng bí mật khép kín vòng ngoài ngôi nhà.
Trinh sát tìm kiếm mục tiêu đã định.
Nhà tên Liên nằm khuất dưới chân vườn.
Bên trong mọi người trong gia đình Liêm đang chăm chỉ làm việc.
Khi lực lượng truy bắt ập vào nhà thì Liêm không có ở đây.
Tiến hành xét hỏi nóng, được biết rằng Đoàn Văn Liêm lâu lâu mới có về nhà một lần.
Và y cũng vừa mới đi khỏi nhà cách đây vài phút.
Nhưng mà khi mà chúng tôi đến thì không có ông Ba.
Nói quan nhưng mà không biết phải không đó.
Có tên Quang trong cái hộ khẩu gia đình đó.
Nhưng mà Quang, nhưng mà không biết Quang là ai.
Phải là người mà tiếp cận với con Vân không?
Cho nên là mục tiêu chúng tôi phải bắt cái được.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì là cái điểm mà chắc chắn là quan nó sẽ thường tới lui.
Cho nên là lên thành phố Hồ Chí Minh xác minh thì không có làm ra được cái địa chỉ của ông Quang trên đó.
Và các nơi thì cũng không có phát hiện cái tông tích gì hơn.
Tia hy vọng vừa lóe lên thì phụt tắt.
Tổ đánh mắt thật buồn bã quay trở lại phòng cảnh sát hình sự Cửu Long.
Đem theo nỗi thất vọng vô bờ bến.
Hình ảnh đối tượng Liêm như đang nhảy múa trong tâm trí của các trinh sát.
Một đối tượng nguy hiểm mà ban chuyên án căn dặn không được phép bắt hụt.
Với tâm trạng buồn trĩu cùng với nỗi lo lắng vô bờ.
Khi quay trở lại báo cáo với lãnh đạo ban chuyên án.
Thì đúng lúc này, mọi thứ như được trút xuống đôi vai.
Của tổ đánh bắt.
Đối tượng Đoàn Văn Liêm đã bị mũi trinh sát số 2.
Được cử đi tại khu vực Bắc Mỹ Thuận.
Đã tóm sống được tên Liêm.
Đúng như phán đoán của ban chỉ huy chuyên án.
Khi đánh hơi thấy phổ biến tại Long Hồ.
Tên Liêm đã chạy về thành phố Hồ Chí Minh.
Hòng yên thân trốn thoát.
Nhưng vừa mon men tới cầu Bắc Mỹ Thuận.
vì vậy bọn liêm đã dùng hiệu quả
đưa tiêu cực vào cầu bắc mỹ thuận

đi cầu bắc bp
Này.

Mà nó biết mặt đó. Mà mình cũng có đã giữ đây nè, con kỳ đó nó con thu ai đó. Thì đi cùng với đồng.
Chỉ Lâm để canh, nói chung là các cái bến phà mình có lực lượng để canh hết. Canh tới.
Như là trong ngày đó hoặc ngày sau rồi đó thì nó qua đó ngay về cái bến phà Mỹ Thuận bắt tại đó, bắt được cái thằng Liêm.
Mũi truy bắt số 2 bắt khám xét tại chỗ, ta thu được hơn 30 hộp.
thuốc giả khác cùng hai sáu trăm ba mươi đồng nhưng khi đưa vào hộp thuốc xin tạp nvk xin tạp nvk xin một số thuốc giả khác cùng hai sáu trăm ba mươi đồng nhưng khi đưa vào hộp thuốc xin tạp nvk xin một số thuốc giả khác cùng hai sáu trăm ba mươi đồng nhưng khi đưa vào
Cơ quan điều tra dù tập trung.
Bao nhiêu chứng cứ và biện pháp.
Nghiệp vụ xét hỏi thì tên Liêm.
Cũng chỉ khăng khăng nhận tội cấu kết.
Với Nguyễn Thị Vân đổi thuốc giả.
Của nhà nước. Ngoài ra.
Hắn không biết gì hơn.
Nhưng với bề dày lăn lộn.
Trong giới buôn chợ đen, Liêm cũng không phải.
Dạng vừa, y cũng nhất quyết phản cung.
Phản pháo lại nhận định của lão.
Tài xế Tư Diện là vu oan cho mình.
Lúc này câu hỏi đặt ra cho.
Ban chuyên án không rõ tên Liêm.
Có đổ xăng cho lão tài xế tư diện.
Đêm tổng kho bị đánh cướp hay không.
Hay lão lại dở cái trò?
Bướng ẩu của mình ra thêm lần nữa.
Mấy ngày liền trong trại giam.
Tên Liêm kiên quyết không nhận.
Có liên quan đến vụ cướp.
Tuy nhiên hắn bị giao động mạnh.
Miên man suy nghĩ.
Có lúc vẫn vùng dậy đi lại.
Như kẻ mất hồn trong buồng giam.
Mọi nhất cử nhất động của y.
Đều bị các trinh sát theo dõi.
Một cách cẩn trọng.
Nhằm củng cố thêm tài liệu liên quan.
Đến sự có mặt của Liêm.
Trong đêm vụ cướp tổng kho.
Đối chiếu với những lời khai ban đầu.
Ban chuyên án xác định nạn nhân Lữ Lý Nữ.
Có bị mất một chiếc đồng hồ.
Trong khi tiến hành khám xét nhà Liêm.
Thì công an có thu được một chiếc đồng hồ.
Do Liêm nhờ bố mình cất giữ.
Tiến hành cho nhận diện.
Đã xác định được chiếc đồng hồ.
Do bố của Liêm giữ.
Lại chính là tài sản liên quan đến vụ án.
Mình mới phát hiện ra.
Cái vụ cướp.
Mình thu thập được.
Mấy chiếc xe đạp.
Mình thu được.
Cái chiếc đồng hồ.
Của.
Dấu vết ra sao.
Cho nó nhận diện.
Là chúng tôi đưa 5, 6 cái đồng hồ.
Hồ. Rồi sáu năm sáu con hồ.
Để trước mặt đó.
Nó nói cái này.
Có dấu vết gì đó nói.
Cái phía bên này.
Có cái vết.
Mà thật là đúng cái đồng hồ đó.
Là đồng hồ của nó.
Trước các bằng chứng không thể chối cãi.
Liêm đã tự cúi đầu khai nhận.
Là thành viên trong toán cướp.
Có vũ trang cướp tổng kho.
Đêm mùng 3 Tết Tân Dậu.
Từ lời khai của Liêm.
Ban chuyên án đã tiến hành bắt nóng.
Đoàn Ngọc Thới là em ruột của Liêm.
Tên Thới cũng nhận tội cướp.
Và tiếp tục khai thêm các đồng bọn của hắn.
Là hai người anh khác.
Một là Đoàn Ngọc Tuấn.
Nhân viên công ty điện lực miền Nam.
Hai là Đoàn Ngọc Long.
Học sinh trường kỹ thuật cao đẳng thành phố Hồ Chí Minh.
Quay trở lại tiến hành khai thác thêm tên Liêm.
Khai nhận đồng bọn của chúng đều là những tên.
Đao búa, buôn bán gian lận.
Tới các khu vực chợ đen.
Chúng chỉ quen biết mối qua làm ăn phi pháp.
Ở các hang cùng ngõ hẻm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hắn chỉ biết đồng bọn với biệt danh là Việt và Lộc.
Tất cả đồng bọn mà tên Liêm khai.
Đều đặc biệt là những nhân vật không có địa chỉ. Thì nó mới khai ra là Đoàn Văn Việt, Đoàn Văn Lộc, Đoàn Văn Quốc gì đó là đi thành là công an cướp để cướp, thực hiện cái hành vi cướp vậy. Và lấy cái lời khai của Thới này mình đấu.
Cướp đó. Và cuối cùng là mình mới dịch ra được cái phương án là hoàn toàn là cái giai đoạn mà làm vụ án thì nó ra được một số chi tiết vậy. Cùng lúc này, các nguồn tin do quần chúng nhân dân.
Báo cáo cho chính quyền địa phương.
Dọc theo khúc sông gần nhà lão Đoàn Văn Chức.
Là ông nội của Liêm.
Ở phường 3 thị xã Vĩnh Long.
Người dân ven sông lượm được lớp xe.
Sườn xe đạp.
Đây là sự kiện rất khác lạ thời bấy giờ.
Từ nguồn tin này.
Trinh sát tới nơi thu gom các thứ về.
Tăng vật ấy chính là chiếc xe đạp.
Do Triết đi đến tổng kho.
Khi lấy chiếc Vespa về.
Tiến hành xác minh thêm.
Trinh sát nắm rõ tăng vật này.
Được ném ra sông từ ngôi nhà của lão Đoàn Văn Chức.
Để phi tang.
Qua công tác điều tra vị trí của nhà.
Đoàn Văn Chức chính là nơi.
Được băng nhóm vũ trang sau khi tiến hành cướp.
Của giết người tại tổng kho.
Tập kết tài sản tại đây.
Đoàn Văn Chức đã tiếp tay.
Che giấu cho băng cướp.
Tuy nhiên, xét thấy Đoàn Văn Chức tuổi cao sức yếu.
Ban chuyên án đã phân tích.
Giáo dục về những hành vi vi phạm pháp luật.
Nghiêm trọng của gia đình lão.
Rồi cho về địa phương.
Giờ này trong trại giam, tên Liêm và Thới.
Đã phải khai hết các đồng phạm của chúng.
Cùng người cậu là Đoàn Văn Việt.
Đoàn Văn Lộc cũng như Đoàn Văn Quốc.
Chúng cùng khai nhận tên Việt.
Là đầu sỏ chủ mưu và chỉ huy.
Đồng bọn đánh cướp tổng kho dược phẩm.
Đêm mùng 3 Tết Tân Dậu.
Tên Việt có tên họ thật là.
Đoàn Văn Úc.
Hắn đã từng là sinh viên năm 2 Đại học Cần Thơ.
Nhưng do với máu tài tử.
Đã bỏ học giữa chừng.
Cùng với người vợ kéo nhau về vùng kinh tế mới.
Thuộc ấp Thống Nhất, xã Hòa Mỹ.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Ngay lập tức, một tổ trinh sát đã lên đường.
Về Phụng Hiệp.
Khi tới nơi, nhờ sự giúp đỡ.
Của đồng chí Ba Võ, một cán bộ công an xã.
Xác nhận trên vùng kinh tế mới này.
Trước đây có một người tên là Đoàn Văn Úc.
Đang là sinh viên Đại học Nông nghiệp.
Về đây làm ăn.
Nhưng chỉ được một thời gian, không quen lao động làm rẫy.
Đã cùng một đối tượng khác tên là Úc Râu.
Trốn về Cần Thơ manh múng đăng điếm.
Thì qua mấy ngày là nắm tình hình là.
Quần chúng nhân dân giúp đỡ thì chúng tôi được.
Cái ông bác đó là ông bác hai.
Hai Võ. Thì bác mới nhiệt tình bác nói là.
Nếu muốn bắt được Út á, Út Đòn á.
Đoàn làm việc đó thì các ông chí phải.
Phải bắt cho được Út Râu.
Mốt râu là thường đi.
Út Đoàn, lúc đâu là người ở đây nè.
Nhưng mà ở đây nó thường nhậu nhẹt.
Rồi lân la những công đoàn.
Biết được yêu cầu của lực lượng truy bắt.
Đồng chí Ba Võ hứa sẽ sẵn sàng tham gia.
Truy bắt bọn cướp.
Theo như nhận định, muốn bắt được đối tượng Úc Đoàn.
Thì trước hết phải gặp được Úc Châu.
Hai thằng này luôn đi kè kè với nhau.
Được sự giúp đỡ nhiệt tình của công an thành phố Cần Thơ.
Trong việc đồng chiến đấu.
Trinh sát chuyên án đã xuống các phường.
Các khu vực trọng điểm, ra soát các đối tượng hình sự.
Ra sức truy lùng Út Trâu để tìm ra tung tích tên Đoàn Văn Út.
Từ phường An Cơ đến phường An Lạc.
Rồi phường Cái Khế, khu vực bến xe mới.
Những ai có tên gọi Út Râu đều được lên danh sách.
Và có được đồng chí Ba đến nhận diện.
Thế nhưng đều là những cái lắc đầu.
Mới tập trung đó là nó khoanh vùng và nó lùng sục và đi thường xuyên là kiếm và bắt rồi được Út Râu, để rồi bắt được Út Râu.
Tại vì là ông ba ông đã xác định như vậy mà.
Muốn bắt được Út Râu thì phải bắt được Út Ròn trước.
Út Đòn mới là đối tượng chính, còn Út Đòn.
Thì mình chưa nắm được gì hết.
Cho nên là cái trinh sát tiếp tục là tăng cường.
Cái lực lượng thêm.
Quần thảo cái khu chợ Cần Thơ.
Sau nhiều ngày lặn lội tới các địa điểm.
Thường được các đối tượng buôn bán thuốc tân dược lậu vãng lai.
Thì khi tới một quán nhậu.
Đồng chí Ba bất ngờ phát hiện một người có vóc.
Dáng như Út Trâu.
Đồng chí Ba chồm tới vỗ mạnh lên đôi vai.
Một trong hai người đang ngồi tại đó.
Xác định chính xác đó là Út Râu.
Lập tức hỏng súng của các trinh sát.
Chĩa thẳng và quát lớn.
Mây đã bị bắt.
Quá bất ngờ, Út Râu không kịp trở tay.
Trước sự khống chế của các trinh sát.
Tuy nhiên, chỉ trong tích tắc.
Người đàn ông ngồi kế bên Út Râu vùng bỏ chạy.
Tất cả những người có mặt tại đó.
Không khỏi tiếc đứt ruột.
Vì để sổng mất đối tượng.
Út Râu được đưa về tổng bộ.
Để tiến hành điều tra truy hỏi.
Tại đây khi được biết Út Đoàn là kẻ chủ mưu.
Vụ cướp tổng kho dược vừa qua.
Thì chính Út Râu cũng tỏ ra ngỡ ngàng.
Và bối rối.
Quả thật y hoàn toàn không ngờ tới.
Người anh em kết nghĩa với hắn bấy lâu nay.
Lại có.
Gan làm một việc động trời đến như vậy.
Út Đoàn đã chỉ đạo Út Dâu.
Bán vài trăm viên thuốc kháng sinh.
Ăn được chút tiền hoa hồng chênh lệch.
Nhưng vấn đề lúc này đối với ban chuyên án.
Là chúng liên lạc với nhau như thế nào.
Cần làm rõ điểm này.
Sẽ có cơ sở tiếp tục làm cho bóng ma Út Đoàn.
Nhưng Út Đoàn đâu phải dạng vừa.
Dù là em kết nghĩa với hắn.
Nhưng hắn không bao giờ cho biết địa chỉ hay một điểm hẹn.
Chỉ khi nào có việc.
Đích thân Út Đoàn sẽ tới gặp Út Râu.
Ngay cả cách thức xuất hiện.
Cũng hết sức bí ẩn, cũng hết sức bí ẩn.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước việc một số tên đã sa lưới.
Trong thời gian ngắn.
Ban chuyên án nhận định.
Đoàn Văn Út, Đoàn Văn Lộc.
Đang tụ họp với nhau để đối phó và lẩn trốn.
Lãnh đạo ty công an Cửu Long.
Chỉ đạo trinh sát khẩn trương lần theo dấu vết.
Tổ chức tốt mạng lưới an ninh nhân dân.
Ở những nơi trọng yếu.
Phối hợp với cảnh sát hình sự Hậu Giang.
Tổ chức mai phục.
Đón lõng tại các phường Tân An.
An Lạc và các vùng ven bến sông Ninh Kiều, Cần Thơ.
Kẻ cầm đầu băng cướp được đánh giá.
Là một đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Ngoài việc hiểu biết rộng.
Cũng như có tài mưu lược.
Thì tên đầu sỏ nhất trong băng cướp.
Là Đoàn Văn Út từng thề rằng.
Khi rơi vào tay công an thì thà chết.
Chứ không khai báo.
Vậy để đối phó và bắt giữ toàn bộ băng cướp.
Có vũ trang này được diễn ra như thế nào?
Là một bài toán hóc búa.
Buộc ban chuyên án phải hóa giải.
Cơ hội thách thức.
Là những vấn đề được các thành viên.
Án đều suy nghĩ trong đầu.
Dù vụ án đã diễn ra gần 3 tháng trời.
Nhiều cán bộ trong ban chuyên án.
Cũng chưa được về nhà.
Lăn lộn khắp các tỉnh thành.
Nhưng sự quyết tâm của các thành viên.
Không hề suy giảm.
Mà nó ngày càng lớn mạnh.
Theo từng ngày tham gia phá án.
Chiếc xuồng con khởi điểm.
Từ bên này bến Bắc Bình Minh.
Một trinh sát đứng chèo lái.
Một trinh sát ngồi phía trước bơi.
Một thanh niên lực lưỡng.
Ngồi giữa tát nước xuồng.
Đã bao ngày rồi.
Từ lúc còn mờ sáng.
Chiếc xuồng nhỏ len lỏi.
Vào những bến đò, bến phà.
Thỉnh thoảng lại lách qua các con lạch nhỏ.
Lại cập về mé sông Hướng Ninh Kiều.
Từ lúc đông đúc người.
Rồi tản mạn vắng vẻ.
Trinh sát đã mỏi mắt.
Vẫn không thấy một dấu hiệu gì.
Của tên cướp Úc Đoàn.
Và chiếc xuồng của hắn.
Chúng tôi là xác định là phải làm rõ rồi.
Không làm rõ là không được.
Tại vì ảnh hưởng rất là lớn.
Cho cái tình hình tỉnh Cửu Long lúc đó.
Cho nên là phải kiên trì.
Và chúng tôi phải có một cái quyết tâm cao.
Và chắc chắn là nó sẽ ở đâu đó thôi.
Ý chúng tôi là lúc đầu mà.
Nó phải nằm ở đâu đó.
Phải có cái mối chỗ nào đó.
Cho nên là chúng tôi phải.

cho nên là
chúng tôi phải gỡ
Phải mò cho được cái mối.
Cho nên là.
Bất cứ cái mâu thuẫn nào trong lời khai.
Hay là cái sự kiện nào là chúng tôi cũng làm rõ.
Thì cuối cùng mình phải làm ra được cái mới thôi.
Cảnh sát hình sự.
Và cảnh sát khu vực Bến Ninh Kiều.
Đã cài chặt mạng lưới cơ sở.
Một ông chủ ngồi bán nước.
Anh công nhân bốc xếp.
Cô lái đò ngang.
Tất cả ngày đêm sẵn sàng hỗ trợ tích cực.
Cùng các chiến sĩ trinh sát chuyên án.
Tóm cổ tên cướp.
Nhưng thời gian vẫn cứ lặng lẽ trôi qua.
Út Đoàn như một bóng ma lang thang.
Vật vờ trên sông nước Cửu Long.
Nếu cứ tiếp tục với kế hoạch này.
Thì Út Đoàn lại càng có thời gian.
Để tổ chức vượt biên.
Kế hoạch truy kích tên Út Đoàn.
Được ban chuyên án chỉ đạo theo hướng mới. Thì cái lúc đó là cái bộ phận nghiên cứu chúng tôi mới.
Nhận thấy Đoàn Văn Lộc có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng trinh sát quyết định dừng cuộc tìm kiếm.
Di giải đối tượng về trụ sở công an hình sự Cửu Long.
Chiếc đò ngang tìm vàng quay trở về bến.
Trinh sát kéo tên Lộc lên bờ.
Chiếc xe ô tô vẫn đợi sẵn để đưa tên cướp về trụ sở.
Trong khi dẫn lên xe, thời kỳ đó là không có xe, đi bằng chiếc xe gíp lùn mà đâu 17 trinh sát, tôi nhớ khoảng 17 trinh sát với Đoàn Văn Lộc nữa. Thì lên xe, xe quá chật, nên chúng tôi vừa đưa Lộc lên á, thì đập lật ngang, đập trinh sát, quýnh trinh sát và tháo chạy. Thoát một cái, tên cướp vùng bỏ chạy.
Lực lượng trinh sát đuổi ập theo.
Những tiếng súng nổ báo động và khống chế.
Nhưng tên cướp vẫn lao mình trốn thoát.
Buộc lòng trinh sát phải nổ súng tiêu diệt.
Một viên đạn quyết định không để tên cướp trốn thoát đã trúng đích.
Hắn lảo đảo rồi ngã quỵ đền tội.